nếu so với một vài năm gần đây tỷ lệ nợ công việt nam cũng ở mức thấp

sau ba ngày áp dụng công nghệ nanobeo trong xử lý ô nhiễm tại sông tô lịch
ngày hai mươi tháng năm viện công nghệ môi trường đã tiến hành lấy mẫu để phân tích
Trả nợ trực tiếp của chính phủ thu ngân sách là 15,9%, nợ nước ngoài quốc gia GDP ở mức 46%. Như vậy, theo tính toán, các chỉ tiêu nợ nói trên đều bảo đảm trong giới hạn được Quốc hội quyết định. Nếu so với một vài năm gần đây, tỷ lệ nợ công Việt Nam cũng ở mức thấp. Trong 2 năm 2015 và 2017, nợ công cùng ở ngưỡng 61,3% GDP, trong khi năm 2016 là 63,7% GDP. Sau 3 ngày áp dụng công nghệ Nanobio trong xử lý ô nhiễm tại sông Tô Lịch, ngày 20 tháng 5, Viện Công nghệ Môi trường đã tiến hành lấy mẫu để phân tích chất lượng nước tại đây. Trước mắt, nhiều người dân tại đây đã phản ánh.
Cảm nhận rất rõ ràng là góc sông này đã hạn chế bốc mùi hôi thối.
Theo các chuyên gia, hiện nay sông Tô Lịch đang tồn tại ba vấn đề chính.
Đó là mùi hôi thối, lớp bùn dưới đáy sông và chất lượng nước trong lòng sông.
Tuy nhiên, với công nghệ này, các chuyên gia Nhật Bản khẳng định sẽ xử lý được triệt để các vấn đề trên.
Theo dự kiến, việc thí điểm này sẽ được tiến hành trong 2 tháng.
Và phía Nhật Bản hỗ trợ hoàn toàn chi phí trong quá trình này.
Sau đó các bên sẽ tổng hợp kết quả và quyết định có tiếp tục thực hiện nhân rộng dự án này hay không.
Tại tọa đàm, dự thảo luật phòng chống tác hại rượu bia và kiến nghị từ các tổ chức bảo vệ sức khỏe cộng đồng.
Gửi tới kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 do Liên minh phòng chống các bệnh không lây nhiễm Việt Nam tổ chức.
Nhiều ý kiến từ các chuyên gia kỳ vọng luật phòng chống tác hại rượu bia sẽ sớm được thông qua.
Không chỉ gây thiệt hại kinh tế, gánh nặng bệnh tật cho từng hộ gia đình.
Mà rượu bia còn là nguyên nhân dẫn đến bạo lực gia đình, mất trật tự an toàn xã hội. Chúng ta phải rà soát lại các thông tin khoa học khách quan và gửi đến các đại biểu Quốc hội. Thì việc này chính là việc mà chúng tôi bên cạnh Bộ Y tế, Tổ chức Thế giới thì Liên minh phòng chống bệnh không lây nhiễm hôm nay tổ chức một cái.
Tọa đàm để có thể trả lời tất cả các câu hỏi liên quan đến cái vấn đề xây dựng dự luật này, đồng thời là để cung cấp các thông tin cho các đại biểu Quốc hội có thêm để nhìn nhận, để đánh giá cái dự luật hiện tại. Theo số liệu được đưa ra tại tọa đàm, đối với từng hộ gia đình.
Sử dụng rượu bia dẫn đến những hậu quả như thành viên trong gia đình bị chấn thương.
Tai nạn và thiệt hại về người hoặc tài sản, mất thu nhập do dành thời gian chăm sóc người say rượu bia.
Vi phạm hành chính, phải đền bù thiệt hại khi người thân gây tai nạn thương tích.
Tổng thiệt hại kinh tế do các hậu quả này gây ra đối với từng hộ gia đình là.
8.882 tỷ đồng trong năm 2017, gần 0,2% GDP. Chúng ta thấy rằng nó có một vấn đề lớn xảy ra là bản thân cái loại hàng sản phẩm rượu bia là một loại hàng mà cái ngành sản xuất rượu bia, sự phát.
Của họ có mâu thuẫn đối kháng với lợi ích sức khỏe nhân dân. Điểm đấy thì nó có vấn đề gì? Tức là nếu một dự luật nhằm vào phòng chống tác hại của rượu bia.
Thì theo đúng khoa học đưa ra các phương pháp nghiên cứu học.
Thì phải làm sao chặn được, làm giảm cái mức tiêu thụ của rượu bia.
Từ những hệ lụy của rượu bia, các chuyên gia cho rằng.
Cần thiết phải ban hành luật phòng chống tác hại rượu bia với những điều khoản thật mạnh.
Như kiểm soát quảng cáo rượu bia, quản lý việc khuyến mại rượu bia dưới 15 độ.
Nhằm hạn chế tính sẵn có, hạn chế sử dụng trong cộng đồng.
Đại diện Vụ pháp chế Bộ Y tế cũng cho rằng phải làm cho rượu bia trở nên khó tiếp cận hơn.
Không sẵn có tràn lan như hiện nay bằng cách đánh thuế cao để giá cao.
Hạn chế hoặc cấm quảng cáo, khuyến mại, tài trợ, hạn chế mật độ điểm bán.
Giờ bán, điểm uống, giờ uống. Nếu lái xe thì không uống và xử phạt nghiêm.
Tình trạng thời tiết nắng nóng không chỉ ảnh hưởng trực tiếp tới đời sống và sinh hoạt của người dân.
Mà còn gia tăng nguy cơ bùng phát các loại dịch bệnh trong mùa nắng nóng.
Từ giữa tháng 4 đến nay, bệnh tay chân miệng có dấu hiệu gia tăng trở lại trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Và có chiều hướng phức tạp khi có nhiều ca bệnh nặng xuất hiện.
Tính từ đầu năm đến nay, Quảng Ngãi ghi nhận khoảng 400 ca mắc tay chân miệng, tăng 10% so với cùng kỳ.
Tại Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Quảng Ngãi, trung bình mỗi ngày có từ 20 đến 30 bệnh nhi điều trị bệnh tay chân miệng.
Trong đó thể bệnh nặng chiếm khoảng 30%.
Nguyên nhân chính là do phụ huynh vẫn cho trẻ đến trường khi đã mắc bệnh và tiếp xúc với các trẻ khác khiến bệnh lây lan.
Bên cạnh đó, nhiều bậc phụ huynh còn chủ quan khi đưa trẻ đến cơ sở y tế điều trị thì tình trạng bệnh đã chuyển độ nặng.
Nhiều trẻ gặp biến chứng về viêm cơ tim, suy hô hấp.
Hiện đang cao điểm mùa nắng nóng, nguy cơ bệnh tay chân miệng ở trẻ bùng phát rất cao.
Để ngừa dịch bệnh, ngành y tế và giáo dục tỉnh Quảng Ngãi tăng cường hướng dẫn hỗ trợ các trường học.
Chăm sóc vệ sinh cá nhân cho trẻ, khử trùng thuốc Cloramin B vật dụng nơi sinh hoạt của trẻ.
Hướng dẫn phụ huynh nhận biết bệnh sớm để điều trị giảm tình trạng bệnh nặng.
Thông tin từ Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Đắk Lắk cho biết, bệnh sốt xuất huyết trên địa bàn tỉnh đang gia tăng.
Về số lượng và xuất hiện trên diện rộng, có nguy cơ bùng phát thành dịch.
Tính từ đầu năm đến ngày 9 tháng 5, toàn tỉnh Đắk Lắk ghi nhận 320 trường hợp mắc bệnh sốt xuất huyết.
Tăng gấp 4 lần so với cùng kỳ năm 2018.
Số ca bệnh xuất hiện tại tất cả 15 huyện, thị xã, thành phố của tỉnh.
Trong đó tập trung nhiều ở thành phố Buôn Ma Thuột, huyện Krông Anna, Chư Mơ Nga. Chúng tôi gặp bệnh nhân sốt xuất huyết nhập viện ở tất cả các địa bàn, các địa phương trong toàn tỉnh, từ tất cả các huyện trên toàn tỉnh rải rác quanh năm và cả những cái huyện của tỉnh Đắk Nông mà gần tỉnh Đắk Lắk nữa, ví dụ như huyện Cư Jút, huyện Đắk Min, huyện Krông Nô cũng nhập viện ở khoa chúng tôi trong bệnh cảnh sốt xuất huyết. Như vậy thì chúng tôi bệnh sốt xuất huyết có mặt rải rác của tất cả các cái huyện trong toàn tỉnh. Để chủ động phòng chống bệnh sốt xuất
Tỉnh Đắk Lắk đã chỉ đạo chính quyền các huyện, thị xã, thành phố tăng cường giám sát, phát hiện sớm ca bệnh.
Tại cơ sở y tế để xử lý kịp thời.
Tổ chức các hoạt động truyền thông phòng chống sốt xuất huyết, đặc biệt là đẩy mạnh truyền thông đến từng hộ gia đình.
Thông qua mạng lưới cộng tác viên y tế thôn buôn nhằm hạn chế dịch bệnh lây lan.
Ngành y tế thì hiện nay về cơ bản đã chuẩn bị các phương tiện, thuốc men, dụng cụ và nhân lực để sẵn sàng đáp ứng với tình hình chống dịch.
Chén bát mảnh sành vỡ này, rồi các cái dụng cụ chứa nước mà có khả năng đến mùa mưa khi cơn mưa ấy, thì nó chứa nước.
Chúng ta phải gom vào và chúng ta đào hố, chúng ta chôn nó xuống là lập tức nó hết.
Thứ hai là các cái dụng cụ chứa nước trong mùa khô này thì chúng ta nên có cái nắp đậy làm sao đừng để cho muỗi nó đẻ vào đây.
Chúng ta chỉ làm hai cái việc vậy thôi.
Hiện tình trạng khô hạn vẫn đang diễn biến.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk. Bên cạnh đó, biến đổi khí hậu, khô hạn kéo dài cũng dẫn đến nguy cơ bùng phát dịch bệnh sốt xuất huyết trong năm.
2019. Tối ngày 20 tháng 5 tại nhà thi đấu thể thao tỉnh Khánh Hòa, Báo Nhân dân, Tổng cục Thể dục Thể thao, Liên đoàn bóng bàn Việt Nam.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Khánh Hòa đã khai mạc giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 37, tranh cúp Petro Việt Nam.
đạm cà mau hai nghìn mười chín
Giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 37 tranh cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau 2019 thu hút 148 vận động viên thuộc 14 đoàn của các tỉnh, thành phố và ngành.
Trong đó có 37 vận động viên cấp kiện tướng, 58 vận động viên cấp 1 tham dự. Các vận động viên tranh tài tại thành phố biển Nha Trang để giành 28 huy chương ở 7 nội dung thi đấu.
Từ kết quả này, ngành thể thao sẽ lựa chọn ra những tay vợt hàng đầu.
SEA Games 30 vào cuối năm nay tại Philippines và một số giải quốc tế trong năm 2019.
Được tổ chức hàng năm, giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân được giới chuyên môn đánh giá là giải có quy mô lớn, uy tín nhất của làng bóng bàn Việt Nam.
Ngay sau lễ khai mạc, các trận đấu ở nội dung đồng đội nam và nữ tiếp tục diễn ra sôi nổi, hấp dẫn và đầy kịch tính.
Tối ngày 20 tháng 5 tại nhà hát Lam Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã diễn ra lễ bế mạc Liên hoan tuồng và dân ca kịch toàn quốc 2000.
Trong 9 ngày diễn ra liên hoan, các đơn vị đã công diễn 16 vở diễn, bao gồm 9 vở tuồng và 7 vở dân ca kịch.
Sự kiện đã thu hút sự quan tâm theo dõi của đông đảo công chúng.
Các vở diễn của 11 đơn vị tham gia liên hoan đã thể hiện được tính trách nhiệm xã hội thông qua nghệ thuật sân khấu đầy biểu cảm với chất liệu của thể tài tuồng và kịch dân ca.
Các vở diễn được dàn dựng công phu hấp dẫn người xem.
Trong đêm bế mạc, ban tổ chức đã trao hai huy chương vàng cho hai.
Diễn xuất sắc nhất là Trói Dạng Sơn Hà của đoàn ca kịch Bài Chòi Bình Định và Nhân Huệ Vương Trần Khánh Dư của nhà hát tuồng Việt Nam.
Ngoài ra, ban tổ chức cũng trao 4 huy chương bạc cho 4 vở diễn khác và 27 huy chương vàng, 49 huy chương bạc cho các nghệ sĩ, diễn viên, trao giải xuất sắc cho các đạo diễn, họa sĩ, nhạc sĩ tham gia liên hoan.
Liên hoan tuồng và dân ca kịch toàn quốc 2019 có ý nghĩa quan trọng nhằm bảo tồn, quảng bá.
Phát huy giá trị nghệ thuật biểu diễn.